Việc đóng cửa trường học sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến 320 triệu học sinh trên toàn thế giới khi có thêm 90 triệu trẻ em rời trường học vào tháng 11.
Đây là thông tin do Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF đưa ra vào ngày 8 tháng 12.
Việc đóng cửa trường học sẽ gây ra một khoản chi phí xã hội lớn và việc đóng cửa kéo dài sẽ có tác động tiêu cực đến kết quả giáo dục.
UNICEF cho biết khi trường học đóng cửa, trẻ em có nguy cơ không được học tập, không được hưởng hệ thống hỗ trợ thực phẩm và an toàn.
Quá nhiều trường học đang đóng cửa không cần thiết.
Và nhiều trường chưa có các biện pháp phòng chống dịch đủ mạnh để làm cho học sinh an toàn tránh khỏi COVID-19.
Theo UNICEF, tháng 11 đã chứng kiến sự tăng vọt tới 38% số trẻ em bị ảnh hưởng bởi việc đóng cửa trường học.
Mùa Giáng sinh trong thời dịch có nhiều điểm khác biệt.
Vẫn sẽ có cây thông Noel, đèn trang trí, nhưng các món đồ chơi đã được biến tấu cho phù hợp với tình hình mới.
Đó có thể là những con búp bê được trang bị thêm khẩu trang phòng dịch.
Hay những bộ đồ chơi mô phỏng phòng thí nghiệm phòng chống virus.
Hoặc đơn giản là trò chơi bác sĩ quen thuộc nhưng đã được biến tấu cho phù hợp với thời dịch.
Các sản phẩm mới này không chỉ đáp ứng nhu cầu thực tế thời dịch.
Mà còn giúp nâng cao nhận thức cho trẻ em trước dịch bệnh.
Trong bối cảnh chỉ còn hơn 2 tuần nữa là tới lễ Giáng sinh.
Chính phủ nhiều nước châu Âu đang cân nhắc việc tiếp tục tăng cường các biện pháp ngăn chặn đại dịch COVID-19 lan rộng.
Italia thông báo một loạt các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt vào dịp nghỉ lễ cuối năm.
Như cấm di chuyển giữa các vùng từ ngày 21 tháng 12 tới ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Tại Đức, chính phủ Đức có thể họp khẩn trước lễ Giáng sinh.
Còn ở Pháp, việc chính phủ dự kiến gỡ bỏ lệnh phong tỏa hiện tại vào ngày 15 tháng 12 vẫn chưa được cân nhắc lại.
Mỗi năm khi nhắc đến Giáng sinh là chúng ta lại nhớ tới hình ảnh ông già Noel đi phát quà cho trẻ em.
Tuy nhiên, thì trước sự lây lan nhanh chóng và chưa có dấu hiệu được kiểm soát của dịch bệnh COVID-19.
Mùa Giáng sinh năm nay sẽ rất khác biệt với các em nhỏ và cả với những.
Ông già Noel.
Để tạo một không khí Giáng sinh vui vẻ và ý nghĩa cho các em nhỏ giữa mùa dịch bệnh COVID-19 này.
Các ông già Noel đã phải tìm cách thích ứng.
Năm nay có nhiều đơn vị cung cấp dịch vụ gọi video với các ông già Noel.
Với giá dự kiến cho một cuộc gọi sẽ từ 20 đến 100 đô la Mỹ.
Tương đương với khoảng từ 500.000 đến 2,3 triệu đồng.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh, vì sự an toàn.
Của con bạn và cả tuổi cao của tôi nữa.
Chúng ta đều phải giữ khoảng cách theo cách này.
Thật buồn vì ngay cả một nụ hôn.
Cái bắt tay hay thỉnh thoảng một cái nhéo tay tinh nghịch.
Cũng khó mà thực hiện được.
Thật đáng tiếc.
Bên cạnh đó, một số ông già Noel vẫn sẽ nhận đến tận nhà tặng quà cho trẻ.
Tuy nhiên, họ cho biết sẽ thương lượng về mức độ an toàn trong hợp đồng làm việc.
Và chuẩn bị thật kỹ các đồ dùng như khẩu trang.
Kính chống giọt bắn, nước rửa tay.
Trước khi xuất hiện để gặp gỡ trò chuyện cùng với các em nhỏ.
Việc phải làm một ông già Noel đầy xa cách với trẻ nhỏ như vậy.
Là điều mà các ông già Noel cũng không vui vẻ gì.
Tuy nhiên, trên thực tế, những ông già Noel làm việc tại nơi đông người.
Như trung tâm thương mại, thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19 cao trong dịp lễ này.
Hầu hết họ đều cao tuổi, thừa cân.
Có thể mắc các bệnh tiểu đường hoặc tim mạch.
Tình hình tài chính của họ cũng không quá dư giả.
Để có thể chi trả viện phí nếu phải điều trị COVID-19.
Vì thế họ không thể liều lĩnh với sức khỏe của mình.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.